đối tượng khả nghi chạy về phía đường nguyễn chánh nơi có văn phòng giao dịch của một nhà xe khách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
trà thị tuyết sương
Lắk. Trà Thị.
Tuyết Sương không chỉ là cô gái có nhan sắc vượt trội, được xem là hot girl, mà Tuyết Sương còn được gia đình hết mực cưng chiều trưng diện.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
Ưa trưng diện, lao đầu vào các cuộc chơi khiến Tuyết Sương lần lơ là trong việc học hành.

Trước khi sa chân vào con đường phạm tội.
Nhờ vốn liếng xinh đẹp trời cho.
Tuyết Sương chuyển qua bán mỹ phẩm.
Áo quần hàng hóa trên mạng cũng rất đắt hàng.
Cũng từ đây, nhờ những hình ảnh xinh đẹp.
Mà tên tuổi Nên Tiếc Sương được nhiều người biết đến.
Trên mạng xã hội, có nhiều thời điểm.
Mỗi dòng trạng thái của hot girl này.
Nhận được cả ngàn lượt thích chia sẻ.
Tuy nhiên, thu nhập sạch này không thể đủ.
Cho cô tiêu xài và ngập ngụa trong nàng tiên nâu.
Lạ một chỗ, chỉ là bán hàng online trên mạng.
Nhưng độ ăn chơi của Tuyết Sương.
Vẫn khiến nhiều bạn bè phải kiêng nể.
Hầu như tuần nào, tháng nào.
Cô này cũng trưng diện sang chảnh.
Vung tiền tại vui chơi cùng bạn bè trong vũ trường.
Như một tiểu thư nhà đại gia chính hiệu.
Sự thật đằng sau những cuộc tụ tập bạn bè.
Đã được các trinh sát phòng cảnh sát.
Điều tra tội phạm về ma.
Túy làm rõ.
Nguồn tiền để cô ăn chơi thực chất.
Là từ các phi vụ cung cấp thuốc lắc cho các con nghiện.
Ở quán bar vũ trường.
Để ăn chia tiền tranh lệch.
Mà trong đó Tuyết Sương nắm vai trò chủ chốt.
Từ phân phối bán lẻ.
Nên Tuyết Sương rủ luôn những người bạn trai của mình.
Lập thành hội nhóm để làm ăn lớn.
Được Nguyễn Sĩ Lương và Vũ.
Là những gã trai tơ.
Nhưng dày dạn kinh nghiệm.
Trong việc mua bán thuốc lắc chống lưng.
Bày vẽ các chiêu thức.
Đường đi nước bước để qua mặt lực lượng công an.
Tuyết sương chẳng mấy chốc.
Trở nên chuyên nghiệp trong cách điều phối.
Các chân rết móc nối với những đối tượng.
Chuyên vận chuyển xỉ thuốc lắc ở Đà Thành.
Và những tỉnh lân cận.
Để gom hàng xỉ về chi lẻ.
Để tiếp tục phân phối ma túy.
Cho các quán karaoke, vũ trường.
Tại Đà Thành hàng đêm.
Tinh vi hơn, để tạo vỏ bọc.
Cho hoạt động buôn bán ma túy của mình.
Tuyết Sương còn dành thời gian tham gia.
vào một hội nhóm có tên là Thiện Tâm.
Rồi thường xuyên chụp và đăng tải.
Các hoạt động xã hội từ thiện.
Việc làm này cũng khiến tên tuổi của hot girl này.
Thêm nổi như cồn.
Theo điều tra của phòng cảnh sát.
Điều tra tội phạm về ma túy.
Nhóm của Tuyết Sương hoạt động.
Vô cùng kín kẽ và tinh vi.
Nói về vai trò của Tuyết Sương.
Vì là hot girl chân yếu tay mềm.
Nên được cu bổng, tức là Nguyễn Sĩ Lương.
Ưu ái cho đứng ngoài quan sát.
Không phải trực tiếp giao hàng cho các con nghiện.
Trong các vũ trường.
Nhiệm vụ của cô chỉ việc ăn mặc thật đẹp.
Tiếp cận các con nghiện.
Thiếu ra ăn chơi trong các quán bar, vũ trường.
Để môi trai mua ma túy.
Khi con mồi cắn câu.
Có nhã ý say kiểu nữ và ma túy.
Thì Tuyết Sương lập tức báo cho Lương và Vũ.
Đem hàng đến giao cho khách.
Đặc biệt, Cu Bổng còn thuê một nhà trọ.
Trên đường Nguyễn Đỗ Cung, phường Hòa Minh.
Để vừa là bãi đáp sau những đêm thức trắng.
Tại vũ trường cho cả nhóm.
Vừa làm đại bản doanh.
Thuận lợi cho việc cất giấu.
Trao đổi mua bán ma túy.
Nhưng mọi di biến động của Tuyết Sương.
Và đồng bọn không thể qua mặt được.
Các điều tra viên.
Tuyết Sương đã bị bắt quả tang tại vũ trường.
Khi trong người đang tàng trữ 5 viên thuốc lắc.
Chuẩn bị giao hàng cho con nghiện.
Sau đó lúc 8 giờ 45 phút sáng ngày 25 tháng 7.
Tại phường Hòa Khê.
Các trinh sát đã bất ngờ.
Vào căn nhà trọ của các đối tượng.
Bắt khẩn cấp Vũ và Lương.
Đồng thời thu giữ bắt quả tang.
Chúng đang tàng trữ, mua bán ma túy.
Thu giữ lượng lớn gồm 110 gam ma túy đá.
Và 86 viên thuốc lắc.
Cùng nhiều dụng cụ, tang vật liên quan.
Tại căn nhà trọ trên đường Nguyễn Đỗ Cung.
Thuốc lắc là một loại ma túy tổng hợp.
Bao gồm cả các chất dạng amphetamine.
Và một số các chất gây ảo giác khác.
Amphetamin là các chất gây kích thích.
Hoạt động của não bộ.
Và hệ thần kinh trung ương.
Hoạt chất amphetamin đi vào cơ thể.
Hay người dùng chỉ cần nếm nhẹ ở đầu lưỡi.
Cũng tạo một thứ khoái cảm gây ảo giác.
Làm cho người sử dụng nhìn thấy.
Nghe thấy, cảm thấy.
Hoặc ngửi thấy những gì không tồn tại trên thực tế.
Sau khi uống thuốc lắc.
Trong vòng từ 10 đến 20 phút.
Thì thuốc tác động trực tiếp vào não.
Gây kích thích thần kinh trung ương.
Tạo ảo giác trong nhiều giờ liền.
Ảo giác đó làm cho người uống thuốc lắc.
Có trạng thái sung mãn, tự tin.
Nhiệt độ cơ thể tăng cao tạo cảm.
Nóng bỏng, thích thực hiện những hành vi.
Có cảm xúc mạnh, đặc biệt là.
Đi kèm với âm thanh có cường độ lớn.
Khi thuốc đã ngấm.
Con người bị kích động cuồng nhiệt.
Và có những hành vi kỳ lạ như.
Lắc lư quay cuồng, la hét.
Đập phá đồ đạc, cởi bỏ quần áo.
Và quan hệ tập thể.
Người sử dụng thuốc lắc lâu dài.
Sẽ bị ảnh hưởng nghiêm trọng về.
Sức khỏe thể chất và tâm thần.
Khi cơ thể bị kích động mạnh.
Trạng thái hưng phấn cao độ.
Hoạt động quá sức liên tục.
Dẫn đến tiêu hao năng lượng lớn.
Và mất nhiều nước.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
Tạo ra trạng thái kích động và căng thẳng.
Gây mất ngủ triền miên, biếng ăn.
Dẫn đến tình trạng suy kiệt.
Thuốc lắc cũng gây ra những rối loạn.
Về tâm lý như lẫn lộn, trầm cảm.
Lo lắng và hoang tưởng.
Tác hại của thuốc lắc đối với não.
Cũng đã được cảnh báo.
Cụ thể thuốc lắc làm não.
Tăng phóng thích ba chất truyền dẫn thần kinh.
Đây là những chất có vai trò.
Truyền tải xung động thần kinh.
Từ tế bào thần kinh này.
Sang tế bào thần kinh khác.
Sự phóng thích quá mạnh mẽ các chất.
Dẫn đến truyền thần kinh có thể gây nên.
Tình trạng cạn kiệt chất truyền dẫn.
Xung động thần kinh, khiến các tế bào thần kinh.
Bị chết dần.
Điều này có thể dẫn đến nguy cơ rối loạn.
Hoặc tê liệt nhiều cơ quan cơ thể.
Chẳng hạn tình trạng các tế bào thần kinh.
Tạo dopamine bị mất vĩnh viễn.
Sẽ dẫn đến bệnh Parkinson.
Với biểu hiện là các cơn co run.
Co cơ, cử động khó khăn, di chuyển chậm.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
Còn dẫn đến mất khả năng kiểm soát.
Nhận thức và tình cảm trong não.
Không còn cảm nhận tình cảm vui buồn.
Vì những tác hại nghiêm trọng.
Ảnh hưởng đến sức khỏe thể chất.
Và tinh thần lâu dài.
Giới trẻ tốt nhất nên tránh xa những loại ma túy này.